Có tiền tiêu xài, Tuấn thường xuyên xuất hiện tại khu vực gầm cầu đường trên cao, đoạn giáp ranh giữa bến xe nước ngầm và xí nghiệp kinh doanh nước sạch quận Hoàng Mai, Hà Nội để cưỡng đoạt tiền của người đi đường. Chỉ trong ngày hôm qua mùng 7 tháng 11, Tuấn liên tiếp gây ra 4 vụ cưỡng đoạt tài sản ở khu vực đường Trần Thủ Độ.
Vào khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, Tuấn đi bộ trên đường Trần Thủ Độ, phát hiện một nam thanh niên đang đứng ở bên đường chờ đón xe.
Tuấn liền đi theo, cố tình để hở con dao trong túi quần và dọa đang nhiễm HIV.
Sợ hãi, nam thanh niên đưa cho Tuấn 100.000 đồng.
Với thủ đoạn đó, Tuấn gây tiếp ra ba vụ nữa.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn thừa nhận là đối tượng gây ra các vụ cướp tài sản trên.
Được biết, Tuấn là đối tượng có 4 tiền án, 2 tiền sự về hành vi trộm cắp tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy và đi cai nghiện bắt buộc.